Trên thị trường tiền tệ, tỷ giá trung tâm tăng 2 đồng 1 đô la Mỹ so với phiên ngày hôm qua, ở mức 23.245 đồng.
Tại các ngân hàng thương mại, giá giao dịch đô la Mỹ có xu hướng tăng mạnh.
Cụ thể, Ngân hàng Tiên Phong niêm yết giá đô la Mỹ ở mức 23.162 đến 23.338 đồng một đô la Mỹ.
Ngân hàng Vietcombank ở mức 23.180 đến 23.350 đồng một đô la Mỹ.